Đứng trước đề xuất di rời nhà ga Hà Nội và các tuyến đường sắt liên tỉnh ra khỏi nội đô.
Đã có nhiều luồng ý kiến chung quanh vấn đề này.
Việc di rời một nhà ga có tuổi đời cả trăm năm, cộng thêm những tác động của nó đến quy hoạch giao thông.
Và quy hoạch cả thủ đô, chắc chắn cần thêm những góc nhìn mang tính toàn diện và có tầm vóc.
Để vừa bảo đảm được tính lịch sử, vừa bảo đảm được sự kết nối khoa học của vị trí được xem là đất vàng này.
Trên thực tế, việc đề xuất di rời nhà ga Hà Nội ra khỏi nội đô đã có từ lâu.
Kể cả các tổ chức trong nước và quốc tế cũng đã đều đưa ra những bản đề án về việc di rời một phần.
Hoặc toàn bộ nhà ga Hà Nội ra khỏi nội đô.
Trong đó đáng chú ý nhất có một nghiên cứu khá công phu của cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA.
Đã đánh giá rằng khu vực nhà ga Hà Nội đang sở hữu một vị trí rất quan trọng cho giao thông nói riêng.
Và cho quy hoạch cả thủ đô nói chung.
Đa số các nghiên cứu thì đề xuất.
Là giữ nguyên mặt tiền thời Pháp xây dựng, tức là thời kỳ ban đầu của nó, lịch sử ban đầu xây dựng năm.
Khi nào muốn quay phục dựng lại cái nhà ga Hà Nội theo nguyên mẫu như vậy.
Và đồng thời là có những cái dự án nghiên cứu về sự kết nối và phát triển các khu dân cư xung quanh.
Và kết nối giao thông Đông Tây Hà Nội.
Khu vực nhà ga Hà Nội hiện tại đang có một vị trí chiến lược gắn kết nửa phía đông và nửa phía tây của thành phố.
Nằm ở đầu mối của hầu hết các trục đường chính.
Tầm nhìn cho khu vực.
Ga Hà Nội được đề xuất là một trung tâm trung chuyển đô thị của thành phố Hà Nội và miền Bắc Việt Nam.
Với khả năng cạnh tranh về thương mại và kinh tế, đời sống người dân sung túc và các đặc điểm văn hóa tự nhiên hài hòa.
Nếu mình muốn di dời, mình thay đổi thì mình cũng nên giữ lại những cái phần nào nó là của lịch sử.
Chẳng hạn như là cái phần nhà ga thì khi mình nếu có di dời mình nên giữ lại cái nhà ga.
Đấy nó là một chứng minh của lịch sử.
Để từ đề xuất trở thành một thực tế thì còn nhiều việc phải làm, cũng giống như việc thay đổi khổ đường sắt từ 1 m lên 1,43 m là không hề đơn giản.
Di rời ga Hà Nội và xây dựng một cơ sở mới cần rất nhiều tiền.
Có ý kiến cho rằng có thể đổi đất ở khu vực nhà ga Hà Nội cũ để lấy hạ tầng cho cơ sở mới.
Nhưng trước hết, đó là cần phải tính toán rất kỹ về việc biến nơi này thành một trung tâm thương mại mà bỏ đi chức năng vận tải của nó.
Tôi nghĩ là nên bảo tồn và phát triển ga Hà Nội, tại vì khi mà có những cái hệ thống giao thông.
Để trung chuyển vào đây và đây coi đây một ga trung tâm. Còn khi ngầm hóa hoặc là làm được đường tàu điện trên cao tốt ấy.
Thì cái ga Hà Nội thành thực sự là thành một cái trung tâm giao thông, cái hub, một cái trung tâm giao thông tốt để phục vụ rất đông đảo người dân Hà Nội cũng như là trên toàn quốc.
Trong tương lai, khu vực ga Hà Nội đã được định nghĩa sẽ là cửa ngõ cũng như trung tâm đô thị của thủ đô về mặt giao thông vận tải, thương mại, kinh doanh, văn hóa và tiện nghi.
Nếu được quy hoạch và vận dụng tốt.
Thì mục tiêu hướng tới của nhà ga Hà Nội sẽ là một nút chiến lược trong mạng lưới đường bộ và đường sắt.